Nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Mươi năm ngày thành lập Công đoàn Công an Nhân dân, sáng nay tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu, đại diện cho gần 25.000 đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân.
Từ mọi miền Tổ quốc đã tổ chức lễ báo công dâng Bác.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân.
Thành kính tưởng nhớ và tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Bác Hồ kính yêu.
Người anh hùng kiệt xuất của dân tộc Việt Nam, danh nhân văn hóa thế giới.
Và kính dâng lên Bác những thành tích mà tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân.
Đã nỗ lực phấn đấu và đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Tại buổi lễ, Công đoàn Công an Nhân dân tự hào báo cáo với bác 14 gương đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu.
Được lãnh đạo Bộ Công an trao giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2022.
Đây là những đoàn viên tận tụy, sáng tạo trên các lĩnh vực công.
Tác công đoàn trong phong trào thi đua, lao động giỏi, lao động sáng tạo.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, cán bộ, đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân.
Nguyện phát huy truyền thống công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân giao phó, xứng đáng với niềm tin yêu và những lời dạy sâu sắc của người.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức dâng hương, dâng hoa.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Bắc Sơn.